Lễ đón bằng của UNESCO ghi danh nghệ thuật bài chòi Trung Bộ Việt Nam vào danh sách di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại.
Sẽ được tổ chức vào ngày 5 tháng 5 tới đây tại thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Chương trình đón bằng công nhận sẽ quy tụ gần 400 nghệ nhân, nghệ sĩ, ca sĩ của 9 tỉnh có di sản bài chòi tham gia trình diễn.
Tại buổi lễ, bên cạnh phần lễ, phần hội cũng được chú trọng với các nội dung.
Nói về cội nguồn nghệ thuật bài tròi, thể hiện đậm nét truyền thống văn hóa, đời sống cộng đồng của người dân miền Trung.
Bảo tồn, phát huy giá trị của bài tròi trong thời gian tới.
Các tiết mục, hình ảnh và làn điệu bài tròi đặc sắc của 9 tỉnh trong khu vực Trung Bộ được trình diễn giới thiệu trong chương trình.